Thưa quý vị, trong ngày hôm nay 26 tháng 8 thì cả nước có 18.567 người được công bố khỏi bệnh.
Bộ Y tế công bố thêm 11.575 ca covid mười chín.
Trong đó thì có 11.569 ca ghi nhận trong nước.
Nhiều nhất tại Bình Dương là 4.868 ca.
Thành phố Hồ Chí Minh 3.934 ca.
Trong ngày thì ghi nhận 318 ca tử vong.
Trong số ca tử vong do Covid-19 tại Việt Nam tính đến nay là 9.667 ca.
Chuyển sang một thông tin khác.
Trạm y tế lưu động ở thành phố Hồ Chí Minh kết hợp chặt chẽ với đội phản ứng nhanh của xã phường.
Để chăm sóc theo dõi sức khỏe F khi điều trị tại nhà.
Các trạm cũng tham gia xét nghiệm covid 19 bằng test nhanh kháng nguyên cho người dân.
Khi có kết quả xét nghiệm phát hiện f trên địa bàn mình quản lý.
Các trạm y tế lưu động nắm bắt để hướng dẫn chăm sóc, tư vấn sức khỏe cho họ.
Người bệnh yên tâm hơn khi được tiếp cận với dịch vụ y tế và chăm sóc sức khỏe trong thời gian họ điều trị tại nhà.
Sự ra đời của các trạm y tế lưu động sẽ góp phần to lớn cho việc giảm tải bệnh nhân ở các bệnh viện đang điều trị COVID-19.
Công an thành phố Hà Nội cho biết từ 11 h ngày 25 tháng 8 đến 11 h ngày 26 tháng 8.
Lực lượng công an thành phố đã phát hiện, lập hồ sơ, tham mưu chính quyền các cấp.
Xử phạt các hành vi vi phạm công tác phòng chống dịch bệnh đối với 844 trường hợp.
Cũng trong thời gian trên, lực lượng thi hành nhiệm vụ tại 23 chốt cửa ngõ thủ đô.
Đã yêu cầu 2.934 lượt phương tiện quay đầu, phát hiện xử phạt hành chính 46 trường hợp.
Công an các quận, huyện, thị xã đã xử lý nhiều trường hợp cố tình vi phạm quy định phòng chống dịch.
Tại các chốt kiểm soát dịch, thậm chí chống đối làm bị thương lực lượng làm nhiệm vụ tại chốt.